Nằm trong kế hoạch phòng ngừa, ngăn chặn tụ tập, đua xe trái phép.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm phối hợp với các đơn vị liên quan.
Kiểm tra nhiều tiệm sửa xe trên địa bàn của huyện Củ Chi và quận Gò Vấp.
Phát hiện nhiều phương tiện thay đổi kết cấu, phụ tùng xe không rõ nguồn gốc.
Tại xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, công an đã kiểm tra 4 điểm sửa xe có dấu hiệu độ xe.
Tạm giữ nhiều xe máy đang sửa chữa.
Tổ công tác còn phát hiện tạm giữ nhiều phụ tùng xe gắn máy, không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an quận Gò Vấp, tp hcm.
Cũng đã kiểm tra nhiều tiệm sửa xe trên địa bàn, tạm giữ 8 xe máy nghi độ chế.
Cảnh sát giao thông tiếp tục tăng cường kiểm tra các cơ sở nghi đổ xe.
Triển khai phương án ngăn chặn đua xe trái phép, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp.